Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ khai thác cát trái phép ở An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Phạm Quốc Văn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Văn Anh về tội vi phạm quy định về thăm dò khai thác tài nguyên.
Cơ quan công an đang điều tra vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68, công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Quá trình mở rộng điều tra xác định, Phạm Quốc Văn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng thương mại Văn Anh đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình, chủ tịch hội đồng thành viên tổng 68 để được phép khai thác bán trái phép cát tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Văn đã bán trái phép 27.195 mét khối cát, thu lợi bất chính hơn 2,7 tỷ đồng.
trước đó cùng vụ án này cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ra quyết định khởi tố phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh an giang trần anh thư giám đốc sở tài nguyên và môi trường tỉnh an giang nguyễn việt trí và mười bảy bị can khác